Chỉ trong một thời gian ngắn, hàng loạt vụ mua bán xăng dầu lậu trên vùng biển Dung Quất.
Tỉnh Quảng Ngãi được các cơ quan chức năng phát hiện xử lý trong giai đoạn cuối năm.
Lực lượng chức năng khu vực cảng biển tăng cường tuần tra kiểm soát, giữ gìn an ninh tuyến biển vùng cảng biển.
Bến số 1 cảng Dung Quất là bến cảng biển có lưu lượng người, hàng hóa xuất nhập tấp nập nhất.
Tại Dung Quất, mỗi năm tại đây đón nhận hơn 1 triệu lượt người, phương tiện, hàng hóa lưu thông qua cảng.
Tại các khu vực sản xuất, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất đã phối hợp với đơn vị quản lý.
Khai thác cảng, tổ chức tuần tra trên bộ, trên biển, phát hiện, xử lý kịp thời các vụ việc gây mất an ninh.
Trật tự, đảm bảo cho doanh nghiệp khai thác tối đa năng lực tiếp nhận, bốc dỡ, vận chuyển hàng hóa.
Vào thì cũng phải đảm bảo an toàn. Thì bất cứ một cái hạt xe cộ phương tiện ra vào mà gây cản trở khó khăn cản đường thì đều có cái hỗ trợ của biên phòng là giải phóng để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh, không ảnh hưởng tới cái công việc chung của khu vực của cửa khẩu. Vùng cảng biển Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi có 7 cảng chuyên dùng và cảng thương mại.
Cùng với việc vận chuyển hàng hóa cho các khu kinh tế, tại đây cũng xảy ra hoạt động buôn lậu.
Vận chuyển xăng dầu trái phép qua các hình thức mua bán từ tàu nước ngoài, tàu vận tải, tàu cá.
Năm 2017, cơ quan chức năng phát hiện 4 vụ buôn bán khối lượng lớn xăng dầu từ tàu nước ngoài.
Để đảm bảo an ninh, lực lượng biên phòng tăng cường giám sát.
Tại tất cả các cụm cảng, phát hiện xử lý nhiều trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Ngăn ngừa triệt để các đối tượng có dấu hiệu phạm tội.
Vùng cửa khẩu cảng biển Dung Quất là một trong bảy cảng biển lớn của Việt Nam.
Phục vụ chính yếu cho phát triển công nghiệp nặng, nhập cảnh.
Hiện đang là cao điểm cho các hoạt động sản xuất cuối năm và đón Tết.
Lượng tàu thuyền qua cảng tăng cao. Do vậy, tuần tra, kiểm soát trên các vùng an ninh biên giới biển.
Của lực lượng biên phòng trong mọi thời điểm, góp phần giải quyết triệt để tình trạng mất an ninh.
Mua bán trao đổi trái phép hàng hóa của các tàu thuyền trong và ngoài nước.
Duy trì cái lực lượng phương tiện bảo vệ an ninh an toàn 24 trên 24 giờ, hoạt động trên tất cả các cái khu vực, tổ chức tuần tra, kiểm tra, giám sát tất cả các cái hoạt động của người phương tiện ra vào hoạt động trong cái khu vực này. Giữ vững an ninh biên giới biển là điều kiện tiên quyết để đảm bảo trật tự cho cảng biển.
Cửa khẩu. Không chỉ tạo môi trường thuận lợi, an toàn cho các khu kinh tế.
Khu công nghiệp mà còn kiểm soát, đảm bảo giữ vững vùng biển ở những nơi khó khăn nhất.